Thông tin từ Bộ Y tế cho biết tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, Việt Nam đã ghi nhận thêm một trường hợp mắc COVID-19.
Nâng tổng số ca mắc lên 204. Bệnh nhân là bé trai 10 tuổi, quốc tịch Việt Nam, có địa chỉ tại phường Cát Lái, quận 2, tp Hồ Chí Minh.
Cháu bé được cách ly ngay sau khi nhập cảnh vào ngày 15 tháng 3. Khi nhập cảnh, bệnh nhân số 204 không có biểu hiện triệu chứng.
Được chuyển cách ly tập trung tại khu cách ly trường quân sự quân khu 7, quận 12, tp hcm.
Vào ngày 27 tháng 3, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2. Hiện bệnh nhân đang được cách ly tại bệnh viện Cần Giờ.
Tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, thế giới đã ghi nhận 781.979 ca nhiễm COVID-19, tăng 58.589 ca so với ngày hôm qua.
Số ca tử vong lên tới 37.606, tăng 3.541 ca. Tại.
Mỹ, theo trang Worldometers, hiện ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 cao nhất thế giới với 161.530 trường hợp, trong đó có 2.995 ca tử vong.
Vào ngày 30 tháng 3, Pháp ghi nhận 418 ca tử vong trong bệnh viện vì COVID-19, cao nhất trong ngày kể từ khi nước này ghi nhận ca bệnh đầu tiên.
Nâng tổng số ca thiệt mạng do SARS-CoV-2 tại nước này lên 3.024 người. Số ca nhiễm COVID-19 tại Pháp hiện nay là 44.
Tính đến nay, đã có 20.946 người ở Pháp nhập viện do mắc COVID-19, trong đó có 5.056 ca đang được chăm sóc tích cực.
Còn tại Đức, tính đến 6 giờ sáng ngày 31 tháng 3 ghi nhận 66.885 ca nhiễm COVID-19, tăng 4.450 ca so với ngày hôm qua, trong đó có 645 ca tử vong, tăng.
Chỉ sau 18 giờ từ khi nhận được tin báo về việc phát hiện một thi thể đang trong quá trình phân hủy, lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh đã nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng gây án là Lò Văn Minh, trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Nạn nhân là Nguyễn Văn Chất chạy xe ôm tại thị trấn Gia Bình, tử vong do bị đâm 8 nhát dao.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận để có tiền mua ma túy sử dụng đã điều xe ôm từ thị trấn Gia Bình đến khu vực vắng vẻ sát đường tàu thuộc khu phố Chùa Dận, phường Đình Bảng, sau đó ra tay sát hại nạn nhân để cướp xe máy.
Đối tượng đem bán xe máy của nạn nhân được hai tép heroin và 700.000 đồng.
Sau khi sử dụng ma túy, đối tượng quay lại hiện trường, dùng bao tải trùm đầu rồi kéo xác nạn nhân dìm xuống mương nước để phi tang. Sau khi gây án, đối tượng bắt xe về tỉnh Điện Biên để lẩn trốn.
Tụ tập đi chơi sau đó rủ nhau đi đập phá 35 xe ô tô của người dân đậu bên lề đường.
Tám đối tượng có độ tuổi từ 14 đến 18 cùng trú tại thành phố Vũng Tàu vừa bị công an thành phố Vũng Tàu lập hồ sơ xử lý về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 29 tháng 3, nhiều người dân trú tại thành phố Vũng Tàu phát hiện xe ô tô của mình đậu ở vỉa hè đường bị đập phá làm hư hỏng kính chắn gió và đèn xe.
Ngay sau khi nắm được thông tin, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Vũng Tàu đã phối hợp với công an các phường xác minh làm rõ vụ việc.
Từ những hình ảnh camera an ninh ghi lại và thông tin thu thập được, cơ quan công an đã xác định 10 đối tượng sử dụng 5 xe máy di chuyển trên nhiều tuyến đường, dùng gạch ném làm hư hỏng 35 chiếc xe ô tô.
Cơ quan công an đang tiếp tục truy bắt hai đối tượng còn lại, đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Nhóm đối tượng gồm Huỳnh Ngọc Phi, Trần Công Giang và Nguyễn Thanh Tuấn cùng chú tại tỉnh Quảng Nam vừa bị công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Từ cuối năm 2019 đến đầu năm 2020, thông tin nhận được nhiều hộ dân trên địa bàn huyện Hòa Vang bị kẻ gian đột nhập, lấy cắp đi số tài sản phần lớn là trang sức bằng vàng và tiền mặt trị giá hàng trăm triệu đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện đã tập trung truy xét và xác định được.
Phi là thủ phạm của số vụ trộm cắp nói trên.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã bắt giữ thêm Giang và Tuấn.
Các đối tượng khai nhận để có tiền tiêu xài đánh bạc, sử dụng ma túy và chơi game online đã đi trộm cắp.
Hiện công an huyện đang củng cố hồ sơ để khởi tố các đối tượng có liên quan khác.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc chín h sáng của truyền hình công an nhân dân cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi